Sáng nay, Bộ Y tế tiếp tục công bố thêm 2 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 230.
Ca, trong đó có một ca liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân số 238 là nữ, 17 tuổi, có địa chỉ tại thị trấn Thạch Hà, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Bệnh nhân là lao động tự do tại Thái Lan, trước đó có ở cùng với bạn là bệnh nhân số 210 tại Thái Lan.
Hiện tại thì bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Còn bệnh nhân số 239 là bệnh nhân nam 71 tuổi, có địa chỉ tại xã An Hòa, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào ngày 11 tháng 3, bệnh nhân đi khám và điều trị ung thư tại khoa ung bướu Bệnh viện Bạch Mai.
Và về nhà trong ngày. Ngày 18 tháng 3, bệnh nhân khám lại tại khoa ung bướu, Bệnh viện Bạch Mai.
Ngày 19 tháng 3, quay trở lại quê nhà ở Vĩnh Phúc.
Trong thời gian khám tại bệnh viện Bạch Mai có mua đồ ăn ở căng tin.
Hiện tại thì bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 4 tháng 4, các đơn vị từ quận, huyện, phường, xã tăng cường kiểm tra xử phạt người đi ra ngoài đường không đúng nội dung cho phép.
Đây là thông tin được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội vào chiều ngày 3 tháng 4.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung lưu ý tất cả mọi người không được chủ quan với dịch và diễn biến dịch hiện nay đang hết sức phức tạp.
Đồng thời yêu cầu các quận huyện ra soát kỹ các trường hợp có yếu tố liên quan đến bệnh viện Bạch Mai.
Người dân phải nâng cao ý thức không ra đường khi không thực sự cần thiết, yêu cầu người già và những trường hợp không có việc cần thì ở nhà đến ngày 15 tháng 4, yêu cầu các quận huyện đóng cửa tất cả các công viên trên địa bàn.
Vào lúc 20 h 50 phút ngày hôm qua, ngày 3 tháng 4, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 10 về trường hợp của bệnh nhân số 237 vừa được công bố mắc bệnh COVID-19.
Theo đó, lịch sử di chuyển của bệnh nhân 237 là nam, 64 tuổi, quốc tịch Thụy Điển, cụ thể như sau.
Vào ngày 11 tháng 3 cho đến ngày 21 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân ở tại khách sạn Ngọc Anh cơ sở 2, số 38 Lương Văn Tuy, Ninh Bình.
Vào ngày 21 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân đi xe limousine từ Ninh Bình vào lúc 9 giờ 30 phút sáng lên Hà Nội.
Vào ngày 21 tháng 3 cho đến ngày 22 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân ở khách sạn Canary Hà Nội, số 4 Vũ Hữu Lợi, Hà Nội.
Ngày 22 tháng 3 năm 2020 cho đến nay, bệnh nhân ở khách sạn South Star số 2, ngõ 25 Lâm Du, Bồ Đề, Long Biên.
Ngày 26 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân bị tai nạn, được xe 115 cấp cứu đưa vào bệnh viện một Việt Pháp.
Vào ngày 30 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân khám lại tại Bệnh viện Việt Pháp.
vào ngày mười một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Bệnh nhân cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, sau đó chuyển sang Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Bộ Y tế đề nghị tất cả những người đã đi tới địa điểm này trong khoảng thời gian nói trên.
Cần liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định xuất cấp vật tư trang thiết bị từ nguồn dự trữ quốc gia cho Bộ Quốc phòng.
Để trang bị cho các đơn vị quân đội thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể là Bộ Quốc phòng sẽ xuất cấp 4 danh mục trang bị hàng hóa.
Hóa học gồm 6 xe tiêu tẩy đa năng, 8 xe tiêu tẩy ARS 14, vật tư máy báo độc Red M.
Vật tư máy đo phóng xạ hóa học Red XP.
Bộ Tài chính xuất cấp 2.600 bộ nhà bạt các loại, gồm 350 bộ loại 60 m2.
Bộ loại 24,75 m hai, 350 bộ loại 24,5 m hai và 1.100 bộ loại 16,5 m hai.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Quốc phòng, Bộ Tài chính chịu trách nhiệm.
Về thông tin, số liệu báo cáo, việc phân bổ tiếp nhận và sử dụng số vật tư.
Trang thiết bị nêu trên thực hiện theo quy định hiện hành.
Tiếp tục cập nhật diễn biến mới nhất của dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Tại Anh thì bệnh viện dã chiến đầu tiên chuyên điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Được Thái tử Charles khai trương vào ngày 3 tháng 4 tại thủ đô London.
Thông qua đường truyền video kết nối từ nơi ở hiện nay của Thái tử.
Tại Scotland tới bệnh viện Nightingale.
Hiện tại bệnh viện dã chiến Nightingale.
Có 500 giường bệnh và có sức chứa thêm 3.500 giường bệnh nữa.
Đây là bệnh viện chuyên điều trị chăm sóc hồi sức tích cực cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Được các bệnh viện tại London chuyển đến.
Bệnh viện Giã chiến Nightingale đã trưng dụng khu trung tâm triển lãm Excel.
Nằm tại phía đông của thủ đô để dựng tạm làm bệnh viện.
Bệnh viện này được làm nhanh kỷ lục chỉ trong vòng 9 ngày.
Đã chuyển đổi công năng từ khu chuyên tổ chức các sự kiện triển lãm.
Tại Anh và thế giới thành bệnh viện giã chiến có sức chứa 4.000 giường bệnh.
Các nhân viên làm việc cho bệnh viện Nightingale được lấy trong hệ thống y tế công của Anh.
Gồm các sinh viên ngành y, y tá đang thực tập, các bác sĩ, y tá đã nghỉ hưu.
Từ đêm ngày 3 tháng 4 thì Nga đã ngừng tất cả các chuyến bay đưa công dân từ nước này.
Từ nước ngoài trở về. Đây là thông tin được Bộ Ngoại giao Nga thông báo nhưng không nêu.
Lý do.
Theo Bộ Ngoại giao Nga.
Thì hiện nay có khoảng 25.000 người Nga ở nước ngoài đã khẩn khoản yêu cầu được hỗ trợ để về nước.
Trong đó có rất nhiều người bị mắc kẹt bởi các biện pháp phong tỏa nhằm kiểm soát sự lây lan.
Của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19. Vì vậy, họ đã bị hạn chế các lựa chọn về đi lại.
Tuy nhiên, với quyết định này thì các công dân trên sẽ buộc phải ở lại nước ngoài.
Cho đến khi các chuyến bay được nối lại.
Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á AIIB vào ngày hôm qua tuyên bố là sẽ lập một quỹ.
Trị giá 5 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ các quốc gia thành viên đối phó với khủng hoảng kinh tế.
Do chịu ảnh hưởng từ đại dịch Covid 19.
Theo AIIB, thì ngân hàng này có kế hoạch triển khai các bước như là đầu tư hạ tầng cơ sở liên quan tới y tế cộng đồng.
Và cấp kinh phí cho các nhà sản xuất dưới dạng cho vay ở 102 quốc gia thành viên trong vòng một năm rưỡi tới.
Bên cạnh đó thì AIIB nhấn mạnh có thể mở rộng quỹ này nếu diễn biến của dịch bệnh tiếp tục xấu đi.